Bộ Ngoại giao Nga vừa công bố danh sách 500 công dân Mỹ, trong đó có cả cựu Tổng thống Barack Obama.
Bị cấm nhập cảnh vào nước này với hiệu lực ngay lập tức.
Lệnh cấm trên là một biện pháp đáp trả đối với các trừng phạt đang diễn ra của Washington nhằm vào Moscow.
Ngoài cựu Tổng thống Barack Obama, danh sách đen của Nga còn liệt kê nhiều thành viên Quốc hội Mỹ.
Thống đốc và tổng trưởng lý một số bang, cũng như là các cựu quan chức hiện làm việc.
Tại những tổ chức cố vấn nổi tiếng, các nhà thầu quân sự cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Vào ngày hôm qua, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G7 tại Nhật Bản.
Các quốc gia thành viên bao gồm Mỹ, Canada và Anh cũng đã công bố các lệnh trừng phạt mới.
Nhằm vào hàng trăm cá nhân và thực thể của Nga có liên quan đến lĩnh vực quốc phòng, năng lượng, khai khoáng.
Những động thái mà Moscow cho rằng là một phần trong cuộc chiến tranh hỗn hợp.
Mà phương Tây phát động chống lại Nga.
Song đã thất bại.